Nạn nhân là một người đàn ông nghiện cờ bạc với nhiều mối quan hệ phức tạp, trên mình chi chít những vết đâm chém.
Hiện trường vụ án không một dấu vết, manh mối duy nhất do vợ nạn nhân cung cấp là anh ta đã đi khỏi nhà 3 hôm trước, khi đi có mang theo 60 triệu đồng.
Phải chăng đây là một vụ giết người cướp tài sản đơn thuần hay còn ẩn chứa một nguyên nhân sâu xa nào?
Với sự vào cuộc của tập thể chỉ huy và các trinh sát dày dặn kinh nghiệm, bằng ý chí quyết tâm và sự phán đoán chính xác.
Chỉ trong một thời gian ngắn, câu hỏi trên đã được trả lời đầy đủ và chính xác.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.

Những người thân và hàng xóm của anh Bằng mới hôm qua còn đau đớn đưa tiễn anh về nơi an nghỉ cuối cùng. Hôm.
Khi biết người sát hại anh chính là Thưa.
Một số người thân của anh Bằng không chịu nổi cú sốc này đã ngất lịm.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Trương Thị Thưa quanh co chối tội.
Chị ta có vẻ khá bình tĩnh. Có thể Thưa đã mường tượng ra giây phút bị bắt này và chuẩn bị sẵn tâm lý.
Tuy nhiên, Thị không thể lý giải.
Nổi những vết máu của anh Bằng trên xe ô tô và trên tường nhà, nền nhà, Trương Thị Thưa đã phải cúi đầu nhận tội giết chồng.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Trương Thị Thưa khai.
Thị gặp anh Bằng trong một sới bạc và tự nguyện theo về làm vợ.
Thời gian gần đây, anh chồng thua bạc nhiều nên bắt thị phải đưa tiền hàng cho mình để trả nợ.
Vì thế giữa hai vợ chồng thường xuyên xảy ra cãi vã.
Khoảng 21 h 30 tối ngày 10 tháng 11, sau khi bắt vợ đưa tiền hàng không được.
Anh Bằng yêu cầu vợ phải gọi điện về nhà cho mẹ đẻ ở Lạng Sơn bán mảnh đất đi để lấy tiền cho Bằng trả nợ.
Khi Thưa từ chối thì lập tức bị chồng rút kiếm dí vào cổ đe dọa.
Bắt phải mở két để lấy tiền đưa cho anh ta. Nếu như không mở, anh ta sẽ giết cả nhà.
Vốn cao to hơn chồng nên Thưa dùng tay gạt kiếm ra và đá một nhát vào người Bằng.
Thanh kiếm rơi ra, Thưa hoảng hốt chộp lấy và chém liên tiếp vào đầu và ngực chồng.
Đến khi anh Bằng nằm im.
Chị ta cũng gục xuống bên cạnh.
Sau khoảng một tiếng khi đã bình tĩnh trở lại, Thưa lấy chăn cuốn xác chồng lại rồi cuốn vào túi bọc nệm cho vào thùng sắt kéo xuống nhà dưới.
Khi có người phụ nữ đến quầy để mua thuốc, Trương Thị Thưa đã nhờ cùng bê thùng sắt chứa xác chồng cho vào cốp xe ô tô.
Ngay sau khi trời vừa lờ mờ sáng, Thưa đã hùng hục dọn dẹp nhà cửa.
Lau các vết máu dính trên tường và nền nhà, mang hết chăn đệm vào bếp châm lửa đốt.
Khoảng 14 h ngày 11 tháng 11 năm.
2013, Thư điều khiển xe ô tô có xác của anh Dương Đình Bằng trong cốp lên thôn Thống Nhất, xã Phú Lê, huyện Bắc Sơn, Lạng Sơn, quê của Thưa.
Tại đây, Thị đã gặp Nguyễn Văn Hồ, sinh năm 1983 và Hoàng Văn Tuấn, sinh năm 1976, cùng trú tại thôn Thống Nhất.
Thưa nói với hai đối tượng này là chồng bị xã hội đen giết chết và nhờ hai đối tượng này chôn cất hộ.
Sau đó, Thưa lại lái xe quay về Thái Nguyên.
Sợ không dám chôn, Tuấn và Hồ đã đến nhà mẹ đẻ của đối tượng Nguyễn Thị Uẩn để kể cho bà nghe hết sự việc.
Thưa nhờ chôn xác chồng.
Sau khi trao đổi với con gái qua điện thoại, bà Uẩn biết con giết chồng.
Bà đã nhờ Tuấn và Hồ chuyển xác anh Bằng ra quốc lộ để thưa bố trí xe đưa trở lại Thái Nguyên.
Đến Thái Nguyên, Thưa đã dùng xe máy cùng Tuấn chở xác anh Bằng ném xuống sông.
Thưa trả cho Tuấn 5 triệu đồng.
Rồi trở về nhà, Tuấn quay trở lại Lạng Sơn.
Về đến nhà để tạo chứng cứ giả và che mắt mọi người, Trương Thị Thưa sốt sắng đến nhà người quen để tìm chồng.
Hàng xóm lấy làm lạ.
Bởi từ trước tới nay, anh Bằng nhiều lần vắng nhà, có thấy Thưa đi tìm đâu.
Đến 6 giờ sáng ngày 14 tháng 11, quần chúng nhân dân phát hiện xác anh Bằng nổi trên khúc sông Cầu.
Thuộc xóm Xuân Đám, xã Đồng Liên, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Tin người dân phát hiện xác chết đến tay Thừa.
Để tạo chứng cứ là chồng mình bị xã hội đen giết để cướp tài sản, Thưa đã lấy một chiếc sim giác nhắn tin vào số điện thoại của chồng.
Ở nhà với nội dung ra sông mà nhặt xác chồng về.
Với những thủ đoạn đánh lừa mọi người, thưa đinh ninh rằng cơ quan chức năng không thể phát hiện ra hành động giết người của mình.
Nên khi được công an đến báo hung tin, Thưa ung dung đến nhận xác chồng mang về nhà mai táng. Ở đây cũng là vì.

khi không sinh được con trai khiến lòng tự trọng của người vợ bị tổn thương dẫn tới hành động tự vệ giết người bột phát

khi không sinh được con trai khiến lòng tự vệ giết người bột phát
Phạm Thị Trang đã trở thành sát thủ khi bị người chồng và gia đình nhà chồng đối xử tệ bạc, xúc phạm, thậm chí hắt hủi.
Khi không sinh được con trai, khiến lòng tự trọng của người vợ bị.
Tổn thương dẫn tới hành động tự vệ giết người bột phát. Phạm Thị Trang nhận mức án 8 năm tù giam cho tội ác.

Lại câu chuyện đau lòng mà Trương Thị Thưa đã gây ra, có thể chị ta không có ý định giết người ngay từ đầu.
Nhưng hành vi phi tang xác chồng thì lại là hành vi vô đạo đức không thể chấp nhận được.
Việc cơ quan điều tra chọn thời điểm bắt Trương Thị Thưa sau khi anh Bằng đã được chôn cất xong xuôi, chứ không bắt ngay trong đám tang là để Thưa có cơ hội thắp hương tạ lỗi với chồng.
khi anh bằng đã được trôn cất song xuôi chứ không bắt ngay trong đám tang là đệ thưa có cơ hội thắp hương tạ lỗi với chồng
Thì rất là đau lòng đối với về phía hoàn cảnh gia đình coi là nạn nhân.
Cũng như đối với đối tượng Trương Thị Thưa.
Gia đình nạn nhân là coi là hai vợ chồng chung sống với nhau, có hai người con nhỏ.
Đứa lớn là mới học lớp 1, một mẹ già trên 90 tuổi.
Thế thì người chồng thì coi là cũng do cái ham mê cờ bạc, người vợ thì coi là làm ăn, thế do cái.
và sau đó giết chồng
Mâu thuẫn về kinh tế dẫn đến cái việc là giết chồng.
Sau khi bị can lên trên trại chúng tôi tiếp xúc thì bị can rất là ăn năn.
Có những cái tiếng khóc của thực sự của cái người gọi là vợ, người mẹ là thương hai người con nhỏ.
Và gọi là nghĩ ân hận, nhưng sự ân hận nó đã muộn.
Từ thực tế vụ án mạng này chúng ta thấy chỉ vì vợ không đưa tiền để trả nợ bạc.
Mà nạn nhân sẵn sàng cầm kiếm kề cổ vợ, dọa giết.
Và cũng chỉ vì không kiềm chế được mà Thưa đã cầm kiếm đâm chồng hàng chục nhát dẫn đến tử vong.
Hành động đó phản ánh một phần sự tồn tại trong xã hội chúng ta.
Những giá trị vật chất nhiều khi thắng giá trị tinh thần, lợi ích cá nhân rất dễ thắng thế.
những giá trị xã hội tình người tình ruột thịt lòng hiếu thảo khi bị che lấp bởi giá trị vật chất

những giá trị vật chất nhiều khi tình ruột thịt lòng hiếu thảo khi bị che lấp bởi giá trị tinh thần
Thì đó là lúc tội ác xuất hiện.
Có thể thấy trong vụ án Trương Thị Thưa giết chồng tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Là sự nóng giận, là sự không kiềm chế bản thân dẫn đến hậu quả khôn lường.
Đó là sự ra đi vĩnh viễn của người chồng.
Người cha là nước mắt buồn thương của những người thân khi phải gồng mình chứng kiến.
Cảnh gia đình tan nát.
Người thì chết, kẻ đi tù để lại những đứa con bơ vơ, cui cút, không cha không mẹ.
Sự chỉ huy ráo riết của lãnh đạo công an tỉnh Thái Nguyên, vụ án giết chồng ném xác phi tang đã được làm rõ.
Thủ phạm bị Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên tuyên phạt mức án tù chung thân.
Vụ án là lời cảnh tỉnh cho những người vợ.
Người chồng chỉ vì ích kỷ, thiếu những kỹ năng ứng xử, kỹ năng sống thường ngày mà dẫn đến những hành động sai lầm.
Muốn tạo dựng một gia đình hạnh phúc thì mỗi cá nhân phải tự vun xới, bồi đắp những gì tốt đẹp nhất trong cuộc sống.
Bên cạnh đó, các cấp, ban, ngành liên quan cần tăng cường tuyên truyền pháp luật đến mỗi người dân.
Nhất là việc trang bị kiến thức về kỹ năng sống, biết cách giải quyết mâu thuẫn nảy sinh, tạo môi trường lành mạnh, vững chắc cho gia đình.
Tổ ấm của mỗi người phát triển.